Bảo tàng thành phố Hải Phòng phối hợp với Ban Quản lý khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng tỉnh An Giang và Bảo tàng Tôn Đức Thắng thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa tổ chức khai mạc trưng bày chuyên đề Chủ tịch Tôn Đức Thắng, Thân thế và sự nghiệp và Điện Biên Phủ, bản hùng ca chiến thắng.
Với hơn 200 hình ảnh hiện vật và tư liệu, Điện Biên Phủ bản hùng ca chiến thắng được chia làm 3 nội dung chính.
Gồm 9 năm làm một Điện Biên, Điện Biên ngày nay và dấu ấn Hải Phòng trong chiến thắng Điện Biên.
Chuyên đề thân thế và sự nghiệp Chủ tịch Tôn Đức Thắng bao gồm 98 ảnh, 12 hiện vật và 10 bộ tư liệu về thân thế và sự nghiệp Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Đồng thời nêu bật lên được quá trình công tác của bác Tôn tại thành phố Hải Phòng.
Bảo tàng Hải Phòng mở cửa trưng bày hai chuyên đề đến hết tháng 8, phục vụ nhu cầu nhân dân, nhất là các cháu thiếu nhi trong dịp hè.